Về tình hình cơn bão số 10 có tên gọi quốc tế là bão Nocten. Hồi 13 h ngày 27 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,9 độ Vĩ Bắc, 115,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 450 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 tới 100 km một giờ, giật cấp 12, cấp 13.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu dần.
Đến 1 giờ ngày 28 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc, 114,3 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 280 km về phía Bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, 10.
Vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 6 trở lên, phía bắc vị tuyến 12.
Năm độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113,0 độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa chiều và đêm nay có gió mạnh cấp 6, 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, 9, giật cấp 10, 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.